Chúng tôi tiếp tục thông tin về công tác cứu hộ bé trai rơi xuống trụ bê tông sâu 35 m tại tỉnh Đồng Tháp.
Từ đêm qua cho đến 8 giờ sáng ngày hôm nay, hàng trăm người và phương tiện cứu hộ vẫn hoạt động hết công suất.
Với hy vọng có thể tiếp cận sớm nhất với cháu bé.
Cả đêm qua và cho đến sáng nay, khu vực hiện trường công tác cứu nạn vẫn đang được triển khai gấp rút.
Lực lượng cứu hộ đang áp dụng việc khoan xoắn ốc được điều từ nơi khác đến.
Để khoan quanh vị trí cọc bê tông, nạn nhân bị mắc kẹt.
Việc áp dụng khoan xoắn ốc để cố định đất tốt hơn, tránh cọc bê tông bị xô lệch.
Dẫn đến trường hợp bị gãy mối nối cọc bê tông, nguy hiểm cho bé trai Hạo Nam.
Oxy thì vẫn được truyền liên tục cho nạn nhân dù vẫn chưa nhận được tín hiệu mới từ cháu.
An ninh khu vực vẫn đang được thắt chặt.
Và việc cứu hộ cháu bé Hạo Nam vẫn đang được các lực lượng chức năng triển khai khẩn trương.
Thưa quý vị, để tập trung cứu nạn.
Đạt hiệu quả trong thời gian sớm nhất.
Đồng thời phòng ngừa sự cố tai nạn trong quá trình triển khai thi công các công trình dự án nói chung.
Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa có công điện số 01 CD TTG ngày 2 tháng 1 năm 2023.
Chỉ đạo các cơ quan liên quan tập trung cứu nạn, khắc phục hậu quả sự cố tai nạn.
Tại công trường thi công dự án cầu Rọc Sen, xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Tháp chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Chủ trì tiếp tục phối hợp với Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Bộ Xây dựng, Bộ Giao thông Vận tải huy động mọi lực lượng phương tiện cần thiết.
Để tập trung triển khai công tác cứu nạn kịp thời, đảm bảo yêu cầu nhanh nhất, hiệu quả nhất.
Kịp thời thăm hỏi động viên gia đình người bị nạn.
Các cơ quan có liên quan tổ chức thanh tra kiểm tra công tác đảm bảo an toàn.
Trong hoạt động xây dựng tại công trình cầu Đọc Sen, xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Kịp thời chấn chỉnh, xử lý nghiêm các vi phạm nếu có theo đúng quy định của pháp luật.
Tăng cường công tác kiểm tra giám sát, đảm bảo an toàn tuyệt đối trong quá trình thi công các công trình.
Dự án không để xảy ra các sự cố tai nạn tương tự.
Và những thông tin mới nhất về vụ việc này sẽ được phóng viên chúng tôi cập nhật và gửi tới quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ lúc đi tắm nước ngọt đã khiến giữa hai nhóm du khách phát sinh mâu thuẫn đánh nhau.
Hậu quả một người tử vong, một người bị thương nặng.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quyết định tạm giữ hình sự 6 đối tượng có liên quan.
Vào sáng ngày 1 tháng 1, nạn nhân cùng với người thân bạn bè đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến khu du lịch biển.
Tại phường 10 thành phố Vũng Tàu chơi.
Tại đây nhóm của nạn nhân đã xảy ra mâu thuẫn xô xát với nhóm của Võ Minh Kha.
Chú tại huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Hậu quả nhóm của nạn nhân có một người tử vong, một người bị thương nặng.
Quá trình làm việc, cơ quan công an xác định ngoài Võ Minh Kha có dấu hiệu của tội giết người.
Phan Anh Tuấn có dấu hiệu đồng phạm về tội giết người.
Bốn đối tượng khác là Đặng Hữu Thiện, Đặng Minh Hơn, Nguyễn Ngọc Hùng và Trần Trung Trí.
Cùng chú tại tỉnh Bình Dương có dấu hiệu của tội gây dối trật tự công cộng.
Liên quan đến đường dây vận chuyển hơn 18.000 viên ma túy tổng hợp.
Cùng với nhiều súng đạn và ma túy đá từ Nghệ An, tp Hồ Chí Minh vào địa bàn tỉnh Đồng Nai tiêu thụ.
Vào ngày 31 tháng 12 năm 2022, Công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với 6 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào ngày 24 tháng 12 năm 2022, Công an tỉnh Đồng Nai triển khai nhiều tổ công tác.
Đồng loạt bắt giữ những đối tượng trên.
Và đây cũng là những đối tượng chính trong đường.
Mua bán vận chuyển ma túy từ Nghệ An và thành phố Hồ Chí Minh vào địa bàn Đồng Nai tiêu thụ.
Khám xét người, phương tiện, chỗ ở của các đối tượng trên tại huyện Long Thành và thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng phá án phát hiện thu giữ hơn 18.000 viên thuốc lắc hình trái lựu đạn hay còn gọi là ma túy tổng hợp.
Gói ma túy đá, 6 khẩu súng và 70 viên đạn, vỏ đạn, dụng cụ chế tạo súng cùng với nhiều tăng vật liên quan khác.
Hiện 5 đối tượng trong đường dây này đã bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Còn đối tượng Trương Thị Yến Nhi, 22 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, được tại ngoại để điều tra do đang nuôi con nhỏ.
Cũng tại tỉnh Đồng Nai, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa tuyên phạt bị cáo Từ Tấn Tài, quê thành phố Hồ Chí Minh, 15 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ba năm tù về tội sửa chữa và sử dụng giấy chứng nhận các tài liệu của cơ quan tổ chức.
Hai năm tù về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, tổng hình phạt đối với bị cáo là 20 năm tù giam.
Theo cáo trạng, năm 2019, Tài đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác bằng thủ đoạn dùng tên giả và giấy tờ giả.
Xin vào làm tài xế lái xe tại các cơ sở kinh doanh nhằm tiếp cận tài sản là xe, hàng hóa tại các cơ sở kinh doanh để chiếm đoạt.
Từ ngày 30 tháng 8 năm 2019 cho đến ngày 31 tháng 1 năm 2020, Tài đã nhiều lần đến khu vực chợ Nhật Tảo, quận 10, tp hcm.
Mua chứng minh nhân dân của một đối tượng không rõ.
Lai lịch rồi thay ảnh của Tài vào, sau đó lên mạng xã hội tìm người làm giấy tờ giả rồi xin vào làm việc tại các cơ quan và các cơ sở kinh doanh.
Lợi dụng sơ hở của các chủ cơ sở, Tài đã thực hiện 4 vụ lừa đảo chiếm đoạt một xe ba gác, ba xe ô tô tải với tổng giá trị hơn 815 triệu đồng.
Đến tháng 2 năm 2020, Tài bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
thưa quý vị nghĩ rằng ngày tết thì lực lượng công an sẽ đặt tài vào
An sẽ buông lỏng việc trực cũng như phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội.
Nên Huỳnh Minh Trí đã tổ chức cho các con bạc chơi đá gà ăn tiền thì đã bị công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang bắt giữ.
Vào chiều ngày 1 Tết Dương lịch năm 2023, Công an thành phố Rạch Giá đã tiến hành triệt xóa một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn tiền.
Tại khu đất trống phía sau nhà người dân ở khu phố Nguyễn Thái Bình, phường Vĩnh Quang.
Tạm giữ 12 người, hai con gà, số tiền trên 100 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tụ điểm đá gà này do đối tượng Huỳnh Minh Trí sinh năm 1985, ngụ tại phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá đứng ra tổ chức và thu tiền sâu.
Đồng thời cho người thuê người canh đường.
Tại cơ quan công an, Trí cho biết tưởng ngày Tết thì lực lượng công an nghỉ nên không đi bắt.
Do đó Trí đã tổ chức cho các con bạc chơi đá gà ăn tiền.
Mỗi trận các đối tượng cá cược với nhau từ 500 đến 1,2 triệu đồng.
Trong lúc Trí đang đưa gà vào đá độ thì bị công an bắt giữ.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày 2 tháng 1 năm 2023, tức là ngày cuối cùng của nghỉ nghỉ lễ Tết Dương lịch năm 2023.
Và đây cũng là thời điểm người dân lao động, học tập từ các tỉnh thành sẽ quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như người dân thành phố sẽ trở về sau chuyến du lịch nghỉ lễ.
Và chúng tôi đã có buổi ghi nhận ngay sau trong buổi sáng về tình hình giao thông.
tại khu vực cửu hồ chí minh
Cửa ngõ phía Tây của thành phố Hồ Chí Minh.
Tại khu vực vòng xoay Nguyễn Văn Linh thuộc thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh.
Đây là giao lộ thường có lượng rất lớn xe các tỉnh thành miền Tây đổ về thành phố Hồ Chí Minh.
Ở cả hai ngả là quốc lộ 1 và tuyến cao tốc Trung Lương.
Lúc này các phương tiện vẫn đi lại thuận lợi.
Dù lượng xe chưa lớn nhưng nằm trong kế hoạch đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Các ngày lễ Tết của phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt công an thành phố.
Đã xây dựng trước đó và sẵn sàng cho mọi tình huống, trong đó có cả phòng ngừa nguy cơ ùn tắc từ sớm, từ xa. Phối hợp với thanh tra giao thông, thanh niên xung phong cũng như là các phòng.

Trong công tác điều phối giao thông, làm sao để hạn chế thấp nhất cái việc ùn tắc giao thông kéo dài.
Giao thông cửa ngõ phía Tây thành phố Hồ Chí Minh có đặc thù là cự ly ngắn.
Từ vài chục km đến ngoài 300 km, vì vậy luôn có số lượng rất lớn người dân đi lại bằng xe máy.
Do đó, lực lượng cảnh sát giao thông trạm Tân Túc sẽ phải bố trí cả ở khu vực quốc lộ 1 và khu vực đường cao tốc.
Ghi nhận trong buổi sáng của ngày cuối cùng kỳ nghỉ lễ Tết Dương lịch.
Thì tại tuyến cửa ngõ phía Tây của thành phố Hồ Chí Minh.
Giữa quốc lộ 1 và đường dẫn vào cao tốc Trung Lương.
Lượng phương tiện tại đây thì khá thông thoáng, đi lại dễ dàng, mặc dù là có đông hơn so với ngày hôm qua.
Theo một số người dân ở đây cho biết thì thói quen của người dân miền Tây.
Sẽ quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ.
Như vậy thì thông thường là sẽ thường có lượng xe đông vào buổi chiều hoặc chiều tối.
Và dự kiến là sẽ đông hơn so với hiện tại rất là nhiều.
Không, đây là do.
Cái người dân người ta đi lên làm việc thì người ta đã tính toán cái giờ giấc.
Người ta muốn đổ dồn vào buổi thường thường người ta đổ dồn vào buổi chiều.
Để người ta chiều tối người ta về tới phòng trọ người ta nghỉ ngơi.
Cho nên là buổi chiều nó đổ về đông lắm.
Trước dự kiến lượng phương tiện có thể đông vào chiều và tối nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ bố trí 100% quân số.
Đồng thời sử dụng hệ thống camera giao thông giám sát theo dõi.
Và phối hợp với công an các tỉnh lân cận để phối hợp điều tiết phân luồng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định.
Tạm giữ hình sự 12 đối tượng trong đường dây ghi số đề quy mô rất lớn.
Với tổng số tiền giao dịch đánh bạc khoảng trên 300 tỷ đồng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Thị Thùy Dung, chú thành phố Buôn Ma Thuột.
như chúng tôi đã đưa tin vào chiều ngày hai mươi hai tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Hai mươi hai, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã huy động trên 50 cán bộ chiến sĩ.
Chia làm nhiều tổ đồng loạt kiểm tra bắt quả tang tại 11 điểm.
Đang ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố.
Thu giữ nhiều tài liệu tăng vật, 14 người liên quan đã được đưa.
Về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Bước đầu công an làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2021 đến nay.
Mỗi ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho các con bạc khoảng hơn 400 triệu đồng.
Tổng số tiền đường dây giao dịch từ đầu năm 2021 đến nay là trên 300 tỷ đồng.
Công an huyện Bình Sơn của tỉnh Quảng Ngãi vừa triệt xóa.
Ổ đánh bạc, đồng thời phát hiện điểm tàng trữ pháo nổ ở vùng biển Bình Châu.
Công an xã Bình Châu đã bắt quả tang tại nhà Trần Tèo ở thôn Định Tân, xã Bình Châu.
Có 8 người đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức sóc đĩa.
Thu giữ tại hiện trường tăng vật là gần 40 triệu đồng.
Công an xã Bình Châu tiếp tục phối hợp với đội cảnh sát kinh tế và chức vụ.
Công an huyện Bình Sơn kiểm tra phát hiện trong nhà có trên 50 hộp pháo nổ.
Với tổng khối lượng gần 100 kg.
Trên mỗi hộp có in nhãn hiệu chủng loại được ghi bằng chữ nước ngoài không rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Sơn đang mở rộng điều tra xử lý theo đúng quy định.
Vận chuyển trái phép trên 90 kg pháo nổ, hai đối tượng đang bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tạm giữ để điều tra về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Vào trưa ngày 29 tháng 12, lực lượng phối hợp với đội cảnh sát kinh tế công an phường Hóa An.
Phát hiện ô tô biển số.

Đào Tuấn Lộc quê tp hcm ngồi cùng xe lưu thông có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có 50 hộp pháo hoa nổ tổng trọng lượng trên 90 kg.
Hai đối tượng khai nhận vận chuyển thuê cho một người phụ nữ chưa rõ lai lịch.
Từ huyện Đức Huệ, Long An để giao dịch cho khách tại thành phố Biên Hòa.
Để đánh lạc hướng sự truy bắt của cơ quan công an.
Trên đường đi, hai đối tượng đã nhiều lần thay đổi biển số giả cho xe ô tô.
Càng gần đến Tết Nguyên đán thì những hành vi vi phạm liên quan đến pháo nổ càng gia tăng.
Thời gian này, toàn lực lượng công an tỉnh Hà Tĩnh đang tập trung đấu tranh quyết liệt với tội phạm.
Và các hành vi vi phạm về pháo, góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Đây là đối tượng Nguyễn Văn Điệp, trú tại huyện Hương Khê.
Là đối tượng cầm đầu một đường dây mua bán pháo trên mạng.
Gồm các đối tượng Đặng Văn Hoàn, Nguyễn Đình Trúc và Nguyễn Trọng Nghĩa.
Đều trú tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa bị lực lượng công an huyện Kỳ Anh bắt giữ khi đang sinh sống.
Tại một phòng trọ trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ tăng vật gần 300 kg pháo các loại.
Là địa bàn có nhiều yếu tố tiềm ẩn phức tạp về tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến pháo.
Thời gian qua, Công an huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh đã tập trung lực lượng phương tiện.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp.
Tập trung đấu tranh quyết liệt với các hành vi vi phạm.

Và đặc biệt là các đối tượng trọng điểm.
Để bảo đảm tình hình an ninh trật tự cho người dân vui Tết đón xuân.
Các đơn vị trong lực lượng công an toàn tỉnh Hà Tĩnh đã mở đợt cao điểm ra quân.
Quyết liệt triển khai các biện pháp đấu tranh có hiệu quả đối với các hành vi liên quan đến pháo.
Theo thống kê, từ ngày 15 tháng 9 năm 2022 đến ngày 22 tháng 12 năm 2022.
Toàn tỉnh phát hiện bắt giữ xử lý 78 vụ, 115 đối tượng, thu giữ 1.545 kg pháo.

Kg tiền chất thuốc pháo. Đơn vị đã chủ động là tham mưu ban giám đốc, là cùng tham mưu ban giám đốc là xây dựng các văn bản để chỉ đạo kịp thời, quyết liệt đối với công an các huyện, thị xã, thành phố, tham mưu cho ban giám đốc chỉ đạo.
Đơn vị tăng cường công tác tuyên truyền và ký cam kết đến hộ gia đình, tổ dân phố, tổ liên gia nhằm nâng cao nhận thức cho người dân. Để đấu tranh có hiệu quả với tội phạm về pháo, nhất là tình trạng lợi dụng bưu chính.
Các hình thức chuyển phát nhanh, phương tiện giao thông vận tải để vận chuyển giao nhận pháo.
Hoạt động mua bán trái phép pháo trên không gian mạng.
Các đơn vị trong công an tỉnh Hà Tĩnh sẽ tiếp tục tập trung lực lượng, phương tiện.
Tổ chức giả soát, đấu tranh, bắt giữ, xử lý nghiêm đối với các hành vi phạm tội.
Và vi phạm pháp luật về pháo, bảo đảm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, góp phần mang lại.
Một cái Tết an toàn, lành mạnh.
Trong đêm thứ hai của kỳ nghỉ Tết Dương lịch, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an huyện Tam Bình phát hiện một nhóm thanh niên.
Tụ tập sử dụng trái phép ma túy bên trong một quán karaoke.
Bất ngờ kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke thuộc ấp Mỹ Phú 1, xã Tường Lộc, huyện Tam Bình.
Lực lượng công an đã phát hiện bên trong hai phòng hát có 7 thanh niên.
Chú Vĩnh Long và Cà Mau đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ nhiều dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Và một số vật chứng khác có liên quan.
Qua xét nghiệm nhanh thì 7 thanh niên trên đều dương tính với chất ma túy.
Vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cho biết là trong ngày hôm qua, ngày thứ hai của kỳ nghỉ Tết Dương lịch.
Toàn quốc đã xảy ra 28 vụ tai nạn giao thông làm chết 13 người.
Và 21 người bị thương.
So với ngày nghỉ thứ hai của kỳ nghỉ Tết Dương lịch 2022, số vụ tai nạn tăng 7 vụ.
Tức là tăng trên 33%, tăng 9 người bị thương 75%, giảm 2 người chết tương đương với trên 13%.
Các tai nạn này hoàn toàn xảy ra trên đường bộ.
Như vậy là tính chung trong 2 ngày đầu của kỳ nghỉ Tết Dương lịch.
Cả nước đã xảy ra 54 vụ tai nạn giao thông làm chết 27 người, bị thương 33 người.
Cũng trong ngày 1 tháng 1, lực lượng cảnh sát giao thông và công an các địa phương.
Phát hiện 7.057 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền trên 11 tỷ đồng, tạm giữ 140 ô tô, trên 1.900 xe máy, tước trên 1.100 giấy phép lái xe.
Đường dây nóng của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cũng đã nhận được 5 cuộc gọi và tin nhắn của người dân.
Phản ánh về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Các cuộc gọi đã được chuyển tới các cơ quan chức năng để xác minh xử lý kịp thời.
Theo đánh giá của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia thì trong 2 ngày đầu của kỳ nghỉ Tết Dương lịch.
Tình hình giao thông cơ bản thông suốt, không xảy ra ủn tắc.
Các phản ánh về tình trạng nhồi nhét hành khách chở quá tải thu giá vé cao giảm so với các năm trước đây.
Tình hình an ninh trật tự tại các bến, nhà ga, cảng hàng không, trên các tuyến vận tải.
Trên các phương tiện vận tải hành khách được đảm bảo.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết Dương lịch 2023.
Người dân sẽ quay trở lại các thành phố lớn để làm việc, học tập.
Áp lực giao thông dự báo cũng sẽ tăng cao. Lực lượng công an đã bố trí phân luồng điều tiết giao thông, tránh tình trạng ùn tắc kéo dài, ghi nhận của nhóm phóng viên tại thủ đô Hà Nội. Do nghỉ Tết Dương lịch năm nay sát với Tết Nguyên đán nên có thể người dân đã chủ động.
lực lượng công an đã bố trí phân luồng điều tiết giao thông tránh tình trạng ổn tắc kéo dài